Huyện Văn Chấn hiện có 59 trường từ mầm non đến trung học cơ sở, trong đó có 10 trường bán trú, 9 trường có học sinh bán trú với trên 1.200 nhóm lớp, có gần 2.700 học sinh được hưởng chế độ bán trú.
Để thực hiện tốt công tác nuôi dạy cũng như giúp các cháu học sinh được hưởng chế độ bán trú, có những bữa ăn ngon, bảo đảm sức khỏe để học tập, các nhà trường trên địa bàn huyện Văn Chấn luôn quan tâm đến công tác bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Trường phổ thông dân tộc nội trú huyện Văn Chấn hiện đang có 358 học sinh con em đồng bào các dân tộc huyện Văn Chấn và huyện Trạm Tấu đang theo học. Xác định là ngôi trường chuyên biệt, do vậy nhà trường rất quan tâm đến vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm trong chế biến thức ăn cho học sinh.
Từ những nỗ lực, sự quan tâm của ban giám hiệu nhà trường nên nhiều năm qua, nhà trường chưa có trường hợp nào bị ngộ độc thực phẩm.
Với trách nhiệm của những người làm công tác quản lý thì chúng tôi cũng đã thứ nhất là phải nghiên cứu kỹ tất cả các văn bản hướng dẫn của.
Bộ Y tế và các cái văn bản liên quan khác. Và từ đó thì chúng tôi cũng suy nghĩ xây dựng thực đơn. Thực đơn của chúng tôi xây dựng là trong 10 ngày để đảm bảo và thay đổi theo mùa.
Và hàng ngày thì chúng tôi cũng rất quan tâm đến công tác kiểm thực 3 bước theo cái quyết định 1246 của Bộ Y tế đấy, hướng dẫn về công tác kiểm thực 3 bước.
Còn ở trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học xã Nậm Lành là nôi nuôi dưỡng và đào tạo con em đồng bào dân tộc Giao xã Nậm Lành.
Năm học 2017-2018, nhà trường có 406 học sinh, trong đó có 185 học sinh được hưởng chế độ bán trú.
Nhà trường đã ký hợp đồng với 3 nhân viên dinh dưỡng được trang bị các kiến thức về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Bên cạnh đó, nhà trường còn cử cán bộ y tế trực tiếp tiếp nhận, kiểm tra thực phẩm có bảo đảm yêu cầu tươi ngon cũng như trọng lượng theo khẩu phần ăn của học sinh.
Đơn vị trường cũng rất là quan tâm, thường xuyên quán triệt tuyên truyền đến với cán bộ giáo viên nhân viên, đặc biệt là nhân viên cấp dưỡng.
Biết cách về chế biến, sơ chế và chế biến thực phẩm và tổ chức nấu ăn cho các em học sinh bán trú.
Cùng với sự quan tâm của các nhà trường thì công tác kiểm tra về vệ sinh an toàn thực phẩm cũng luôn được phòng giáo dục huyện Văn Chấn quan tâm.
Hàng năm, phòng giáo dục thường xuyên phối hợp với trung tâm y tế huyện cùng các ngành chức năng tiến hành các đợt kiểm tra tại các bếp ăn của các nhà trường.
Công tác an toàn vệ sinh thực phẩm đối với các trường học thì là nói chung là trên địa bàn huyện Văn Chấn.
Tương đối tốt, về quy trình chế biến cũng đảm bảo yêu cầu.
Có khi mà mua thực phẩm là có hợp đồng mua bán và đã làm tốt được cái công tác tuyên truyền để cho thu mua thực phẩm đảm bảo yêu cầu và có rõ nguồn gốc thực phẩm.
Phòng Giáo dục Đào tạo huyện Văn Chấn đã triển khai các văn bản của cấp trên liên quan đến công tác bán trú.
Cũng như là liên quan đến công tác vệ sinh an toàn thực phẩm đến tất cả các đơn vị trường có tổ chức nấu ăn cho học sinh.
Đặc biệt là các trường phổ thông dân tộc bán trú cho toàn huyện.
Trong thời gian vừa rồi thì Phòng Giáo dục Đào tạo huyện Văn Chấn cũng đã có một kế hoạch liên ngành đối với lại trung tâm y tế để tổ chức kiểm tra các đơn vị trường có tổ chức nấu ăn cho học sinh bán trú.
Chú trọng quan tâm và thường xuyên phối hợp kiểm tra công tác vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cũng như có các chỉ đạo từ phía phòng giáo dục trong từng năm học là tiền đề để huyện Văn Chấn duy trì cũng như làm tốt công tác vệ sinh an toàn thực phẩm trong các nhà trường.